Liên quan đến vụ sát hại cô gái rồi phi tang trong vali ở Vũng Tàu, theo cơ quan chức năng.
Nghi phạm Võ Thành Long trước đó đã từng chấp hành án tù về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản khi chưa đủ 18 tuổi.
Những ngày qua, người dân phẫn nộ trước vụ án sát hại người giấu trong vali để phi tang ở Vũng Tàu.
Mà nghi phạm bị cơ quan chức năng khởi tố, bắt giam còn rất trẻ tuổi.
Theo đó, nghi phạm chính trong vụ án là Võ Thành Long, sinh ngày 12 tháng 12 năm 2004.
Đã chấp hành án tù giam từ khi chưa đủ 18 tuổi.
Đối tượng đã tự giới thiệu có thể giúp nạn nhân tìm việc làm, hẹn gặp ở quán nhậu rồi vờ mượn xe đi đón bạn để thực hiện chiếm đoạt.
Tuy nhiên, ngoài một số tình tiết giảm nhẹ, vào thời điểm phạm tội ngày 13 tháng 9 năm 2022.
Đối tượng còn chưa đủ 18 tuổi nên được áp dụng thêm điều luật đối với người dưới 18 tuổi phạm tội.
Vì vậy, bản án số 110/2022 HSST ngày 2 tháng 12 năm 2022 của Tòa án Nhân dân thành phố Bà Rịa.
Tuyên phạt Võ Thành Long 6 tháng tù giam về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản, chấp hành từ ngày 15 tháng 9 năm 2022.
Sau khi chấp hành xong bản án, đối tượng không phấn đấu trở thành công dân tốt, có ích cho xã hội.
Mà tiếp tục thực hiện hành vi sát hại người nhằm mục đích chiếm đoạt tài sản để tiêu xài cá nhân.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bà.
Vũng Tàu đã ra quyết định khởi tố bị can, lệnh bắt tạm giam đối với Võ Thành Long và Vũ Thành Huy.
Để điều tra, làm rõ vụ án sát hại người giấu trong vali rồi đưa lên núi nhỏ, thành phố Vũng Tàu phi tang.
Trong đó Võ Thành Long bị khởi tố bắt giam để điều tra về hành vi sát hại người và cướp tài sản.
Còn Vũ Thành Huy bị khởi tố bắt giam để điều tra về tội che giấu tội phạm và tiêu thụ tài sản do người khác phạm tội mà có.
Theo hồ sơ vụ án, ngày 22 tháng 5, Công an tỉnh.
Rịa Vũng Tàu nhận được yêu cầu phối hợp của Công an huyện Cần Giờ, thành phố Hồ Chí Minh xác minh một trường hợp bị mất tích.
Nghi vấn nạn nhân đã bị sát hại, cơ quan chức năng đã tiến hành điều tra, xác minh nghi phạm.
Nhanh chóng triển khai bắt giữ các đối tượng Võ Thành Long và Vũ Thành Huy.
Quá trình làm việc, Võ Thành Long cho biết quen biết với nạn nhân chị T, 21 tuổi, và Huy qua mạng xã hội rồi hẹn nhau cùng đi chơi ở Vũng Tàu.
Khoảng giờ ngày 19 tháng 5, khi đưa chị T về khách sạn.
Thấy nạn nhân có mang theo nhiều tài sản, trang sức giá trị nên Long đã sát hại để chiếm đoạt.
Sau đó Long báo cho Huy biết, rồi cả hai thực hiện giấu nạn nhân vào vali, phi tang tại khu đất trống ở núi nhỏ, thành phố Vũng Tàu.
Còn số tài sản chiếm đoạt được, các đối tượng mang đi bán lấy tiền tiêu xài cá nhân.
Lúc bắt giữ Huy, cơ quan chức năng còn thu giữ trên người đối tượng điện thoại của nạn nhân.
Liên quan vụ cô gái trẻ bị sát hại nhét trong vali ở Bà Rịa Vũng Tàu.
Chiều 23 tháng 5, cơ quan chức năng cho biết nạn nhân vừa được đưa về nhà tại xã Bình Khánh, huyện Cần Giờ, thành phố Hồ Chí Minh.
Rất đông người thân, bạn bè và hàng xóm xung quanh nén đau thương đến chia buồn tiễn biệt thiếu nữ xấu số lần cuối.
Một người hàng xóm cho biết gia đình nạn nhân là dân lao động tự do ở địa phương, người cha làm bốc xếp, mẹ bán sạp trái cây.
Nạn nhân có ngoại hình xinh đẹp, là con út trong gia đình, có hai anh lớn.
Hàng ngày cô đi làm nêu trong nội thành thành phố Hồ Chí Minh.
Đi chiều về.
Từ hôm 19 tháng 5, người dân xung quanh nghe thông tin gia đình nạn nhân đi tìm con gái do đi chơi không thấy về.
Cô xin phép đi đến 21 giờ, nhưng sau đó mọi người không thể liên lạc.
Sau khi tìm kiếm con không thấy, gia đình trình báo công an.
Đến sáng 23 tháng 5, người dân ở đây bàng hoàng khi nghe tin cô gái bị sát hại dã man.
Trước đó ngày 23 tháng 5, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu đã bắt giữ hai đối tượng có liên quan trong vụ án sát hại cô gái.
Rồi bỏ vào vali.
Phi tang trên khu vực núi nhỏ, thành phố Vũng Tàu.
Qua điều tra, công an nghi vấn nạn nhân đã bị sát hại ở một khách sạn tại phường 2, thành phố Vũng Tàu.
Cơ quan điều tra cũng xác định nghi phạm là Võ Thành Long, 20 tuổi, trú tại xã Tam Phước, huyện Long Điền và một đối tượng không rõ lai lịch sống lang thang.
Đến khoảng 3 giờ sáng ngày 23 tháng 5, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh đã phát hiện, bắt giữ Long tại quận Bình Tân, tp Hcm.
Đối tượng này khai thông qua mạng xã hội có quen biết với chị T, 21 tuổi.
trú tại huyện Cần Giờ.
Ngày 18 tháng 5, Long cùng với bạn tên là Vũ Thành Huy, 25 tuổi, trú tại xã Hòa Long, thành phố Bà Rịa, thuê một chiếc taxi để đón Tê đi chơi tại thành phố Vũng Tàu.
Khoảng giờ ngày 19 tháng 5, Long và Tê về đến khách sạn trước để nghỉ ngơi.
Khi phát hiện chị T có mang theo nhiều tài sản, trang sức có giá trị, Long nảy sinh ý định sát hại để chiếm đoạt tài sản.
Long ra tay khiến nạn nhân tử vong.
Sau đó Long nhắn tin báo cho Huy biết về sự việc để bàn việc phi tang nạn nhân và lấy tài sản.
Đến khoảng 10 giờ 30 phút cùng ngày, Long đi mua vali rồi cùng Huy đưa nạn nhân vào trong vali để mang đi phi tang.
Cả hai thống nhất vứt vali tại núi nhỏ thành phố Vũng Tàu.
Sau khi vụ việc xảy ra, các đối tượng đã mang số tài sản chiếm đoạt được của nạn nhân đi bán, lấy tiền tiêu xài cá nhân.
Khám xét trên người của đối tượng Huy, cơ quan công an thu giữ một điện thoại di động iPhone 12 Pro Max của nạn nhân.
Dưới góc độ pháp lý, luật sư Nguyễn Hồng Thái, giám đốc công ty luật trách nhiệm hữu hạn quốc tế Hồng Thái.
Và đồng nghiệp, đoàn luật sư thành phố Hà Nội cho biết, đây là một vụ án đặc biệt nghiêm trọng, gây ra làn sóng phẫn nộ trong dư luận.
Không chỉ hành vi là tàn ác mà còn mất hết nhân tính.
Hành vi của các đối tượng đã xâm phạm đến quyền được sống của người khác, là một trong những quyền cơ bản nhất của con người.
Mọi hành vi tước đoạt quyền sống của con người trái pháp luật đều bị xử lý nghiêm theo quy định.
Theo đó, các nghi phạm sẽ bị truy cứu trách nhiệm hình sự về hành vi sát hại người, quy định tại Điều 123 Bộ Luật Hình sự năm 2015.
Với nhiều tình tiết định khung tăng nặng như có tính chất côn đồ hoặc vì động cơ đê hèn, thực hiện phạm tội một cách man dợ.
Ngoài ra, các đối tượng còn phạm tội cướp tài sản, được quy định tại Điều 168 Bộ Luật Hình sự năm 2015.
Khung hình phạt thấp nhất là 3 năm đến 10 năm, có tình tiết định khung tăng nặng.
Luật sư Nguyễn Hồng Thái cho biết thêm, với kết quả điều tra cho thấy, các nghi phạm không chỉ thực hiện hành vi sát hại người.
Mà còn xâm phạm đến cơ thể nạn nhân sau khi nạn nhân đã tử vong.
Các đối tượng sẽ bị xử lý hình sự về tội xâm phạm thi thể người khác, quy định tại Điều 319 Bộ Luật Hình sự.
Theo đó, Điều 319 Bộ Luật Hình sự quy định, người nào có hành vi khác xâm phạm thi thể, mồ mả, hài cốt.
Thì bị phạt cải tạo không giam giữ đến 2 năm hoặc phạt tù từ 3 tháng đến 2 năm.
Đặc biệt với hành vi phân thi thể nhét vào vali nhằm xóa dấu vết để trốn tránh hoặc che giấu tội phạm.
Đây là một trong những tình tiết tăng nặng theo quy định tại Điều 52 Bộ Luật Hình sự năm 2015.
Bên cạnh đó, theo nhận định của luật sư Nguyễn Hồng Thái, nghi phạm Vũ Thành Huy đóng vai trò đồng phạm.
Vì đã có hành vi giúp sức cho nghi phạm Võ Thành Long phi tang nạn nhân.
Theo đó, tại Điều 389 Bộ Luật Hình sự năm 2015 quy định, tội che giấu tội phạm có thể chịu hình phạt cải tạo không giam giữ đến 3 năm.
Hoặc phạt tù từ 6 tháng đến 5 năm.
Còn theo Điều 390 Bộ Luật Hình sự năm 2015, người phạm tội không tố giác tội phạm đối mặt với hình phạt cảnh cáo.
Phạt cải tạo không giam giữ đến 3 năm hoặc phạt tù từ 6 tháng đến 3 năm.
Ngoài việc bị xử lý hình sự, luật sư Nguyễn Hồng Thái cho rằng các nghi phạm còn phải bồi thường cho gia đình nạn nhân.
Khoản bồi thường được quy định tại Điều 591 Bộ Luật Dân sự năm 2015 gồm.
Chi phí hợp lý cho việc mai táng, tiền cấp dưỡng cho những người mà người bị thiệt hại có nghĩa vụ cấp dưỡng.
Thiệt hại khác do luật quy định.
Người chịu trách nhiệm bồi thường trong trường hợp tính mạng của người khác bị xâm phạm.
Phải bồi thường thiệt hại theo quy định tại khoản 1 điều 591 Bộ luật dân sự.
Và một khoản tiền khác để bù đắp tổn thất về tinh thần cho những người thân thích.
Thuộc hàng thừa kế thứ nhất của người bị thiệt hại.
Nếu không có những người này thì người mà người bị thiệt hại đã trực tiếp nuôi dưỡng.
Người đã trực tiếp nuôi dưỡng người bị thiệt hại được hưởng khoản tiền này.
Mức bồi thường bù đắp tổn thất về tinh thần do các bên thỏa thuận.
Nếu không thỏa thuận được thì mức tối đa cho một người có tính mạng bị xâm phạm.
Không quá 100 lần mức lương cơ sở do nhà nước.
Thưa quý vị, trước đó, vụ cô gái 21 tuổi mất tích từ mùng 7 Tết bị sát hại.
Phi tang vào ngăn tủ bếp cũng từng gây rúng động dư luận.
Theo công an quận Thanh Xuân, khi bắt giữ hung thủ Hoàng Minh Hào về hành vi trộm cắp.
Lực lượng chức năng đã thu giữ trên người đối tượng có căn cước công dân.
Thẻ ngân hàng, bằng lái xe mô tô mang tên nạn nhân L.
Từ đây vụ án sát hại thiếu nữ xấu số ở phòng trọ để cướp tài sản được làm sáng tỏ.
Kể từ khi công an quận.
Xuân, Hà Nội bắt giữ đối tượng Hoàng Minh Hào để điều tra.
Làm rõ hành vi sát hại người, cướp tài sản của nạn nhân LTTL, sinh năm 2003.
Quê ở huyện Thường Xuân, tỉnh Thanh Hóa, trú tại phường Mỹ Đình 1, quận Nam Từ Liêm, Hà Nội.
Người dân vẫn chưa hết phẫn nộ, lên án trước hành vi của đối tượng.
Theo công an quận Thanh Xuân, việc bắt giữ đối tượng Hoàng Minh Hảo.
đã nằm trong tầm ngắm của cơ quan công an.
Khi Hào là một trong những đối tượng nghi vấn của vụ án trộm cắp tài sản xảy ra ở ngõ 190, phường Thượng Đình.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, khoảng 12 h 30 phút ngày 19 tháng 2.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Thanh Xuân đã bắt giữ Hào ở phường Minh Khai, quận Bắc Từ Liêm, Hà Nội.
Khi bắt giữ đối tượng, tổ công tác thu giữ trên người Hảo có căn cước công dân.
thẻ ngân hàng, bằng lái xe mang tên LTTL.
Khi điều tra viên hỏi Hào về những loại giấy tờ này, anh ta tìm mọi cách chối quanh, khai xe mô tô mang tên chị L là người quen cho mượn từ.
Sau đó, Hào về quê không sử dụng đến, giấy tờ các loại để quên trong cốp xe.
nên đối tượng cất vào trong người cho đỡ bị mất.
Thời điểm này, Công an tp Hà Nội cũng nhận được thông tin của gia đình nạn nhân LTTL đang tìm người mất tích.
Thông qua các biện pháp nghiệp vụ, nhanh chóng chăm nối các tài liệu, chứng cứ.
Các điều tra viên dày dặn kinh nghiệm của công an quận Thanh Xuân đã buộc đối tượng Hào phải khai nhận hành vi sát hại chị L.
Lãnh đạo công an quận Thanh Xuân đã báo.
Cáo ban giám đốc công an tp Hà Nội về vụ án.
Đồng thời đưa đối tượng Hảo đến số nhà 1, hẻm 14, ngách 40, ngõ 79 Cầu Giấy, Hà Nội.
Để xác định hiện trường gây án và nơi giấu xác nạn nhân.
Ngày 20 tháng 2, cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Thanh Xuân đã ra quyết định khởi tố vụ án trộm cắp tài sản.
Xảy ra vào ngày 22 tháng 1 tại phường Thượng Đình, Thanh Xuân.
Và vụ án sát hại người cướp tài sản xảy ra ngày 16 tháng 2 tại phường Yên Hòa, Cầu Giấy.
Tại cơ quan công an, đối tượng Hảo khai nhận, ngày 22 tháng 1.
Sau khi trộm cắp một xe máy Honda Vision màu đen ở ngõ 190 Nguyễn Trãi, phường Thượng Đình.
Hào đã đem cầm cố lấy 10 triệu đồng.
Sau đó, đối tượng thuê nhà nghỉ tại khu vực bến xe Mỹ Đình để ở.
Đến trưa ngày 25 tháng 1 thì bắt xe khách đi Hà Tĩnh chơi Tết.
Sáng ngày 16 tháng 2, trong quá trình đi xe khách về Hà Nội.
Hảo lên mạng xã hội Facebook tìm nhà trọ và đã liên hệ được với chị RTTL.
khoảng mười bảy h ba mươi phút ngày mười sáu tháng hai
Hào hẹn gặp chị L tại số nhà 1 hẻm 14, ngách 40 ngõ 79 Cầu Giấy, Hà Nội để xem phòng trọ.
Do không có đủ tiền đặt cọc nên Hảo đi về.
Đến khoảng 20 h 30 phút cùng ngày, đối tượng tiếp tục hẹn gặp chị R.
Đối tượng tiếp tục hẹn gặp chị L tại nhà trọ nêu trên để đặt cọc tiền thuê nhà.
Tại đây, Hào đã được chị L dẫn lên phòng 302, tầng 3 để xem phòng.
Thấy chị L đi một mình nên đối tượng đã nảy sinh ý định cướp tài sản và đã sát hại nạn nhân.
Sau khi thấy chị L tử vong, Hào đã giấu nạn nhân vào ngăn tủ bếp.
Đối tượng lấy một xe máy Honda Vision, hai điện thoại của nạn nhân và rời khỏi hiện trường.
Tiếp đó, Hào sử dụng xe máy của chị R làm phương tiện đi lại và đã thuê nhà để ở.
Tại địa chỉ 36C ngõ 152 Nguyễn Đình Hoàn, tổ 24, phường Nghĩa Đô, quận Cầu Giấy.
Theo cơ quan điều tra, đối tượng Hảo không có nghề nghiệp ổn định, có chơi cờ bạc trên mạng.
Hiện công an quận Thanh Xuân đã chuyển hồ sơ vụ án đến văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Hà Nội để thụ lý điều tra theo thẩm quyền.
Trở lại vụ cô gái bị sát hại phi tang trong vali ở Bà Rịa Vũng Tàu, hiện cơ quan chức năng vẫn đang tiếp tục điều tra làm rõ sự việc.
Những thông tin mới nhất sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật để gửi đến quý vị và các.
cảm ơn đã quan tâm theo dõi xin kính chào và hẹn gặp lại